Đi qua khu vực miền Trung, từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế tiếp tục có mưa. Trong đó.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Khu vực từ Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy, gió giật mạnh cấp 6 đến cấp 8.
Các tàu thuyền cần hết sức lưu ý khi di chuyển qua các vùng biển này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.